Hai mươi năm qua, nhìn chung tự thân hai di sản đã có những đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế và xã hội.
Tuy nhiên, cả hai di sản cũng đang đối mặt với những thách thức và áp lực du lịch.
Sự xuống cấp của các di tích, ô nhiễm môi trường và tác động của biến đổi khí hậu.
Từ chỗ chỉ là một khu phố nhỏ.
Nằm cuối tả ngạn sông Thu Bồn, ít được ai biết đến.
Nhưng từ khi trở thành di sản văn hóa thế giới năm 1900.
Khu đô thị cổ này, thành phố này bỗng nhanh chóng hồi sinh.
Thành một trung tâm du lịch nổi tiếng của quốc gia và quốc tế.
Nếu như năm 1998, Hội An chỉ đón 600.000 lượt khách.
Thì đến năm 2018, Hội An đón gần 5 triệu lượt khách tham quan lưu trú.
Từ năm 1999 đến nay, tốc độ phát triển du lịch bình quân đạt 15% đến 20%.
Riêng 5 năm gần đây, lượng khách đến Hội An đã tăng gần gấp 3 lần.
Hội An tiếp tục khẳng định vị trí trên bản đồ du lịch như là điểm đến nổi trội của Việt Nam và thế giới.
Với gần 30 danh hiệu tôn vinh.
Chính vì thế, ngành thương mại dịch vụ, du lịch.
Luôn chiếm tỷ trọng trên 70% trong tổng cơ cấu kinh tế của thành phố.
Du lịch phát triển đã thúc đẩy nhiều hoạt động thương mại, dịch vụ của thành phố phát triển.
Góp phần hình thành các cơ sở kinh tế, thu hút nguồn lực cộng đồng.
Đặc biệt là đã tạo cho người dân phố cổ Hội An nhận thức tốt về di sản.
Và chia sẻ nghĩa vụ bảo tồn với ý thức trách nhiệm cao.
Đây là hiệu ảnh Vĩnh Tân.
được thành lập năm hai nghìn mười chín
Hai cha con ông Vĩnh Tân đã chụp lại rất nhiều hình ảnh về Hội An xưa.
Trong đó có nhiều bức ảnh quý hiếm còn giữ được cho đến ngày nay.
Như những bức ảnh về kiến trúc chùa cầu, Khổng Miếu, các ngôi nhà cổ, giếng cổ.
Tất cả đã góp phần rất đắc lực cho việc nghiên cứu, trùng tu các di tích kiến trúc cổ.
đang xuống cấp hiện nay ở Hội An.
Và trong ngôi nhà cổ gần 200 năm tuổi này.
Cũng là bảo tàng cổ vật tư nhân của gia đình đã được truyền giữ, sưu tầm, bổ sung qua bốn đời.
Hàng ngàn cổ vật quý có niên đại hàng trăm năm tuổi được trưng bày và phục vụ miễn phí cho du khách đến tham quan, tìm hiểu, nghiên cứu.
Đã tạo thêm điểm đến hấp dẫn cho du khách và cũng là nét riêng có của người dân phố Hội ứng xử với di sản của cha ông để lại.
Có thể nói đó là đã nâng cao được cái nhận thức của người dân Hội An và tạo được sự đồng tình rất là lớn trong cộng đồng mà cư dân Hội An.
Nhất là những người chủ di sản trong việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản.
Và cũng làm cho người dân là sống và phát triển đi lên nhờ di sản.
Thông qua cái việc phát triển du lịch thì người dân Hội An đến nay đã giàu lên.
Và thông qua đó thì cũng đã bảo tồn được các cái ngôi nhà cổ của mình.
Cũng như giữ gìn những cái văn hóa truyền thống của mình.
Tương tự như khu đô thị cổ Hội An.
Khu đền tháp Mỹ Sơn từ chỗ chỉ là một phế tích được người Pháp phát hiện năm 1885 và 1900.
Tổ chức khai quật khảo cổ học, nghiên cứu về nghệ thuật kiến trúc và điêu khắc.
Mỹ Sơn hầu như bị lãng quên suốt nhiều năm sau giải phóng.

Mỹ Sơn mới được trùng tu trong chương trình hợp tác Việt Nam Ba Lan.
Sau hơn 10 năm gia cố, trùng tu, đã khôi phục lại phần nào dáng vẻ ban đầu của Mỹ Sơn như chúng ta thấy ngày hôm nay.
Góp phần để khu đền tháp Mỹ Sơn trở thành di sản văn hóa thế giới vào năm 1900.
Sau khi trở thành di sản văn hóa thế giới.
mỗi năm khu đền tháp mỹ sơn đón lượng khách tăng đột biến trên ba mươi chỉ riêng năm hai nghìn mười tám đã đón khoảng bốn trăm linh lượt khách doanh thu bán vé đạt trên sáu mươi hai tỷ đồng

Tháp Chăm ở khu đền tháp Mỹ Sơn cũng đã được đầu tư 166 tỷ đồng cho trùng tu.
Toàn bộ hệ thống nhà cổ Hội An, đền tháp Mỹ Sơn và hệ sinh thái Cù Lao Chàm đều được bảo tồn nguyên vẹn.
Đảm bảo tính chân xác của di sản, góp phần tạo nên sự hấp dẫn, thu hút khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Hoạt động hợp tác quốc tế đã tạo những tiền đề, kinh nghiệm quý trong công tác tu bổ, phục hồi di tích.
Những sản phẩm du lịch độc đáo tại phố cổ Hội An, khu đền tháp Mỹ Sơn đã khẳng định thương hiệu du lịch văn hóa, sinh thái tại hai di sản văn hóa thế giới.
Có thể khẳng định, 20 năm qua, hai di sản văn hóa thế giới ở Quảng Nam không những được bảo tồn hoàn hảo.
Mà còn được phát huy có hiệu quả, trở thành nguồn lực quan trọng để đưa kinh tế, văn hóa, xã hội tỉnh Quảng Nam phát triển vượt bậc.
Xứng danh là điểm đến văn hóa du lịch nổi bật trên hành trình phát huy giá trị di sản của dân tộc.
Chính vì thế, Hội An và Mỹ Sơn liên tục được UNESCO.
Ghi nhận là một trong những nơi thực hiện tốt công tác bảo tồn các giá trị di sản văn hóa ở khu vực châu Á, Thái Bình Dương.
Thay mặt Chính phủ, tôi biểu dương những nỗ lực và thành quả của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Việt Nam.
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, của Ủy ban UNESCO Việt Nam, các bộ, các ngành trong công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Được tổ chức UNESCO, các tổ chức quốc tế.
Các chính phủ, các tổ chức phi chính phủ và các nước ủng hộ và tin tưởng.
Tuy nhiên, cả hai di sản, mỗi nơi đều phải đối diện nhiều với những thách thức riêng.
Với Hội An, đó là thách thức về ô nhiễm môi trường, công tác bảo tồn, vấn đề dịch chuyển dân cư, sự phôi pha hồn cốt phố cổ.
Đối với Mỹ Sơn, đó là công tác trùng tu sự biến dạng của các công trình kiến trúc.
Ngoài ra, cả hai còn phải đối diện.
Với sự quá tải khách du lịch và đặc biệt là sự tác động khó lường của biến đổi khí hậu đối với di sản.
Bãi biển Cửa Đại, Hội An từng được xem là một trong những bãi biển đẹp và điểm đến yêu thích của du khách.
Một phần vì nó chỉ nằm cách khu đô thị cổ Hội An khoảng 5 km, cách đảo Cù Lao Chàm, khu dự trữ sinh quyển thế giới khoảng 30 phút đi cano.
Nhưng năm nào cũng vậy.
Cứ tới mùa mưa bão, bãi biển Cửa Đại lại diễn ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Năm ít thì vài chục mét, năm nhiều thì cả trăm mét ăn sâu vào đất liền, phá vỡ nhiều công trình dân sinh, nhà hàng, khách sạn ven biển.
Nhiều dự án du lịch nghỉ dưỡng cao cấp hàng chục tỷ đồng khởi công cả chục năm nay.
Dù đã hình thành vóc dáng, nhưng cũng đành bỏ mặc cho nắng mưa vì không dám đối mặt với tự nhiên.
Như tư duy lấn biển trước đây.
Mỗi năm, Trung ương và thành phố Hội An phải bỏ ra hàng chục tỷ đồng để gia cố bờ kè, khắc phục tình trạng sạt lở bãi biển nghiêm trọng.
Vì đây là vùng đệm của khu đô thị cổ Hội An, di sản văn hóa thế giới.
Ứng phó với sự biến đổi khí hậu và sự xâm hại quy luật tự nhiên đang là thách thức lâu dài mà Hội An đang phải đối mặt và tính đến để bảo vệ sự an toàn cho.
Khu phố cổ. Khu phố cổ Hội An là một quần thể kiến trúc gồm nhiều ngôi nhà ở tư nhân và các công trình kiến trúc tôn giáo, tín ngưỡng, dân dụng khác trên các tuyến phố có diện tích khoảng hơn 1,2 km vuông.
Nếu làm phép tạm tính, trên diện tích 1,2 km² khu phố cổ, bình quân đón 5 triệu du khách thì sẽ thấy áp lực từ du lịch khủng khiếp như thế nào.
ứng phó với sự biến đổi khí hậu và sự xâm hợp quy luật tự nhiên đang là thách thức lâu dài mà hội an đang phải đối mặt và tính đến để bảo vệ sự an toàn cho